Đây là sự kiện quan trọng của đất nước nằm trong tổng thể các hoạt động sôi nổi đang diễn ra trên khắp cả nước kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Đồng thời cũng là cuộc gặp mặt đặc biệt nhất từ trước đến nay dành cho những đồng chí thương binh nặng.
Biểu thị trách nhiệm cao cả, nghĩa tình sâu nặng, sự quan tâm sâu sắc của Đảng, Nhà nước, quân và dân cả nước đối với các anh hùng liệt sĩ.
Thương binh bệnh binh, gia đình liệt sĩ và người có công với cách mạng.
Các đồng chí thương binh nặng dù đang sống cùng gia đình, các cơ sở nuôi dưỡng.
Điều dưỡng đều có chung một ý chí, một nghị lực phi thường vươn lên chiến thắng bệnh tật, khó khăn.
Ổn định sức khỏe, ổn định đời sống để chăm lo xây dựng gia đình, cuộc sống.
Tiếp tục cống hiến sức lực, trí tuệ, nêu tấm gương sáng trong cuộc sống học tập.
Lao động và công tác, tạo sự lan tỏa mạnh mẽ trong xã hội.
Nhiều thương bệnh binh nặng đã trở thành tấm gương làm kinh tế giỏi.
Đóng góp tích cực cho nhiều hoạt động phong trào thi đua tại địa phương.
Tại cuộc gặp mặt, hơn 500 đại biểu là thương binh nặng đại diện cho hơn 12.000 thương binh nặng.
Và các thương binh trên cả nước, nhiều cảm xúc, nhiều chia sẻ cũng như mong muốn được các cựu chiến binh gửi gắm.
Thương binh Cabo Iro, thương binh 1 trên 4 và là một trong hai đại diện thương binh nặng nhất của tỉnh Đắk Lắk ra tham dự lễ tuyên dương.
Ông chia sẻ.
Chú thì rất là cảm động.
Vì lần đầu tiên là ở trong hội trường lớn như thế này.
Và bản thân tôi rất là vui mừng, cũng rất là cảm kích.
Cũng là một vấn đề vinh dự cho bản thân cũng như gia đình cũng như là ở tỉnh Đắk Lắk.
Các đại biểu đều mất sức lao động 81% trở lên, trong đó hơn 100 đại biểu tỷ lệ mất sức lao động trên 90%.
Tám đại biểu mất sức lao động 100%.
Các thương binh dù đang sống trong các gia đình hay các cơ sở nuôi dưỡng, điều dưỡng.
Đều chung một ý chí.
Một nghị lực phi thường vươn lên, chiến thắng bệnh tật, ổn định cuộc sống.
Đặc biệt là tâm niệm, thương binh cần là tấm gương sáng trong cuộc sống, học tập, lao động cho thế hệ sau.
Cá nhân tôi là một thương binh thì như Bác Hồ nói là tàn không phế.
Mình cố gắng mình vượt qua lúc mà kháng chiến để giành độc lập.
Tới giải phóng rồi thì đúng là mình cũng thở phào.
Và nhìn thấy đất nước nó thay đổi từng giờ, từng ngày.
Cá nhân thương binh liệt sĩ phải sống làm gương.
Cho xã hội. Chứ bây giờ mà chính những người thương binh, gia đình liệt sĩ mà có con nó tệ hại thì hơi buồn đó.
Bên cạnh công tác biểu dương trực tiếp, quan tâm với các thương binh, mong mỏi của các bác các chú.
Vẫn là mong muốn thế hệ con cháu nhận được sự quan tâm hơn nữa từ Đảng và Nhà nước.
Để có thể tiếp tục đóng góp công sức vào xây dựng phát triển kinh tế đất nước.
Năm nay, với sự hỗ trợ từ Trung ương, tỉnh Quảng Nam đã tiến hành tu bổ nâng cấp 56 nghĩa trang liệt sĩ.
Trên địa bàn tỉnh.
Với tổng số tiền hơn 68 tỷ đồng.
Trên địa bàn toàn tỉnh Quảng Nam hiện có 131 nghĩa trang liệt sĩ.
Ngoài hơn 60.000 mộ liệt sĩ đã quy tập vào nghĩa trang liệt sĩ.
Hiện toàn tỉnh còn có hơn 22.000 mộ liệt sĩ hiện đang được an táng tại nghĩa trang gia tộc.
Nhiều năm qua, việc đầu tư nâng cấp, tôn tạo và chăm sóc nghĩa trang liệt sĩ.
Luôn được các cấp ủy, đảng và chính quyền tỉnh Quảng Nam đặc biệt quan tâm.
Theo đó, tất cả các bia mộ liệt sĩ tại các nghĩa trang sau khi được nâng cấp.
Sẽ được áp đá granite khang trang, sạch đẹp.
Theo kế hoạch, tỉnh Quảng Nam cũng đang từng bước công viên hóa nghĩa trang liệt sĩ.
Để nhân dân và thân nhân gia đình liệt sĩ đến viếng hương, tìm mộ liệt sĩ thấy ấm lòng hơn.
Cũng nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ tại thành phố Thanh Hóa.
Tối ngày 24 tháng 7, tại Nghĩa trang Liệt sĩ Hàm Rồng.
Ủy ban nhân dân thành phố đã phối hợp với tỉnh đoàn.
Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tổ chức lễ cầu siêu và thắp nến tri ân.
Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Nghĩa trang liệt sĩ Hàm Rồng hiện đang quy tập hơn 2.000 mộ liệt sĩ chống Pháp.
Chống Mỹ và quân tình nguyện làm nghĩa vụ quốc tế tại nước bạn Lào.
Trước anh linh của các anh hùng liệt sĩ, cán bộ các cấp, các ngành và các tầng lớp nhân dân trong tỉnh.
Nguyện không ngừng thi đua học tập, rèn luyện, tích cực lao động sáng tạo.
Xây dựng quê hương Thanh Hóa ngày càng giàu đẹp, văn minh.
Xứng đáng với truyền thống cách mạng anh hùng của quê hương đất nước.
Hơn 15 năm nhập ngũ và tham gia khắp các chiến trường từ khu 4 cho đến chiến đấu bảo vệ biên giới Tây Nam.
Trung úy Phạm Đình Hán bị thương và xuất ngũ trở về nhà.
Với cơ thể chịu nhiều di chứng nghiêm trọng từ chiến tranh khiến sức lao động giảm sút chỉ còn 40%.
Cuộc sống khó khăn muôn phần, nhưng ông Hán quyết tâm vượt lên số phận, đưa gia đình mình thoát nghèo.
Thời điểm đó, ông Hán phát hiện mình bị nhiễm chất độc hóa học khi đứa con gái đầu lòng vừa sinh ra đã mang dị tật.
Thương con thương vợ và với tính cách nhạy bén, dám nghĩ dám làm nên ông cùng vợ bắt tay vào mở cửa hàng thu mua chế biến dây điện, bình hơi và phụ tùng máy tàu bằng nhôm, sắt.
Lúc đó rất là nghèo, không có vốn. Thế tằn tiện mãi thì được có khoảng từ 15 đến 20 triệu so với bây giờ.
Nhưng mà rất hà tiện, rất tiết kiệm, chỉ muốn làm sao là cho mình có hàng mình bán cho để phục vụ cái kinh tế mà.
Khi tích lũy được vốn, ông mạnh dạn mời những người đồng chí sinh hoạt chung trong chi hội cựu chiến binh phường An Lạc về cùng làm cũng như giúp các hội viên có nền tảng vững chắc để khởi nghiệp, thoát nghèo.
Chí là cũng tham gia công tác về an sinh xã hội, cũng là giúp đỡ cho người nghèo hàng năm, như là các ngày lễ Tết là giúp đỡ cho một số quân nhân xuất ngũ, là công nhân lao động, anh em gặp khó khăn không khi không.
Trong đó là khi mà ở đơn vị quân.
Quân đội về thì không có việc làm thì đồng chí cũng giúp đỡ được hơn vài chục công nhân.
Tôi vô làm được 4 năm rồi, nhưng mà mức lương cũng đủ thu nhập, đủ sống, cho nên chú Hán đối xử với tôi rất là tốt, xem cũng như người trong nhà.
Tôi rất là cảm động với cái chuyện là các cháu gặp việc gì các cháu cũng làm.
Thế cho nên là mời các cháu về thì mình giúp đỡ cho các cháu.
Vừa là có một cái công việc làm nó vừa lành mạnh, nó vừa ổn định, nhưng mà phải đời sống nó.
Nó khá lên thì tôi mừng lắm.
Trải qua nhiều năm vất vả, người thương binh 2 trên 4 từ hai bàn tay trắng.
Giờ đây đã là chủ của ba cửa hàng chuyên cung cấp kinh doanh phụ tùng máy móc có tiếng tại khu vực chợ sắt An Lạc.
Bởi ông Hán luôn ý thức rằng chỉ có bản thân nỗ lực cố gắng thì mới mong thoát nghèo.
Không nên trông chờ ỉ lại vào sự hỗ trợ từ chính quyền địa phương.
Chương trình xin được quay trở lại với những thông tin quan trọng khác.
Thưa quý vị, sáng nay tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia.
Đã chủ trì cuộc họp sơ kết 6 tháng đầu năm và kế hoạch hoạt động 6 tháng cuối năm của ban.
Phát biểu tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết đây là cuộc họp có ý nghĩa quan trọng.
Để đánh giá kết quả thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia trong 6 tháng đầu năm.
Đây là bước chuẩn bị cho việc xây dựng các báo cáo về kết quả thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia.
Trình Quốc hội vào kỳ họp cuối năm.
Hiện nay cả nước có hơn 50% số xã trong toàn quốc đạt chuẩn nông thôn mới.
Đề nghị các bộ ngành báo cáo các vướng mắc khó khăn trong việc thực hiện.
Cũng như có những kiến nghị về giải pháp tháo gỡ các tồn tại.
Nhất là những thách thức khi xây dựng nông thôn mới tại các xã miền núi ven biển bãi ngang.
Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh, Kiểm toán nhà nước đã có văn bản báo cáo.
Nhiều địa phương chậm thực hiện đầu tư công tác chương trình giảm nghèo bền vững.
Vậy trách nhiệm của các bộ ngành trong vấn đề này như thế nào?
Cần đánh giá kỹ việc tại sao lại chậm giải ngân.
Bên cạnh đó, hiện mới chỉ có 42 trên 292 xã đặc biệt khó khăn thoát khỏi khó khăn.
Vậy thách thức trong công tác này là thế nào?
Và tới đây chiến lược ra sao?
Các bộ ngành cần báo cáo chi tiết.
Theo thông tin từ Bộ Tài chính.
Chính phủ vừa đồng ý với đề xuất áp dụng một số chính sách ưu đãi về thuế thu nhập doanh nghiệp.
Đối với doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Đề xuất trên được đưa vào dự thảo nghị quyết để trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến.
Nếu được thông qua, Chính phủ sẽ trình Quốc hội xem xét tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Đề xuất của Bộ Tài chính đã đưa ra các mức giảm cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ xuống mức 15.
thay vì mức 20% như hiện nay.
Theo đó, thuế suất 15% áp dụng đối với doanh nghiệp có tổng doanh thu năm dưới 3 tỷ đồng.
Và có số lao động tham gia bảo hiểm xã hội bình quân năm.
Không quá 10 người.
Thuế suất 17% áp dụng đối với doanh nghiệp có tổng doanh thu năm từ 3 tỷ đồng đến dưới 50 tỷ đồng.
Và có số lao động tham gia bảo hiểm xã hội bình quân năm không quá 100 người.
Bộ Tài chính cũng đề xuất miễn thuế thu nhập doanh nghiệp trong 2 năm liên tục.
Kể từ khi có thu nhập chịu thuế.
Đối với trường hợp doanh nghiệp siêu nhỏ và nhỏ nêu trên được thành lập mới từ hộ kinh doanh.
Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành công điện về việc tập trung ứng phó với nắng nóng kéo dài.
Hạn hán và.
Xâm nhập mặn tại khu vực Trung Bộ.
Trong công điện, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành và địa phương từ Thanh Hóa đến Bình Thuận.
Tiếp tục triển khai thực hiện biện pháp phòng chống hạn theo chỉ đạo của Trưởng ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai và Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thủ tướng yêu cầu nạo vét cửa lấy nước, kênh mương, lắp đặt và vận hành các trạm bơm.
Giã chiến, đào ao giếng, đắp đập tạm để trữ nước và ngăn mặn.
Đẩy nhanh tiến độ thi công các công trình thủy lợi cấp nước sinh hoạt.
Chủ động bố trí ngân sách địa phương để triển khai thực hiện các giải pháp cấp bách.
Phòng chống hạn hán xâm nhập mặn, ưu tiên cấp nước cho sinh hoạt, chăn nuôi gia súc.
Các vùng đã sản xuất và tưới cây công nghiệp lâu năm.
Điều chỉnh và tổ chức thực hiện kế hoạch vận hành cụ thể từng hệ thống thủy lợi, hồ chứa nước.
Thủ tướng cũng yêu cầu theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết, nguồn nước.
Nhận định về tình hình khí tượng thủy văn cho các cơ quan liên quan và các địa phương.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam phải chủ động bảo đảm cung ứng điện cho sản xuất sinh hoạt.
Ưu tiên dành nước của các hồ chứa thủy điện phục vụ phòng chống hạn hán.
Nhằm hạn chế sạt lở, bảo đảm an toàn cho người dân trong những đợt triều cường.
Ubnd tp Hcm giao các quận, huyện, sở ngành sớm hoàn thành các công trình thủy lợi.
Phòng chống thiên tai sung yếu cấp bách, đưa vào sử dụng để phát huy hiệu quả các đợt triều cường, mưa lũ cuối năm.
Sở Tài nguyên Môi trường, Ủy ban nhân dân các quận huyện và các đơn vị chủ đầu tư đẩy nhanh tiến độ bồi thường giải phóng mặt bằng.
Của các dự án công trình thủy lợi, phòng chống thiên tai trong thời gian ngắn nhất.
Để sớm có mặt bằng phục vụ thi công, hoàn thành dứt điểm các dự án đê kè thủy lợi.
Phòng chống thiên tai trên địa bàn thành phố nhằm phát huy hiệu quả ngăn triều, phòng chống ngập úng, sạt lở.
Bảo vệ an toàn khu dân cư trong mùa mưa lũ.
Ủy ban nhân dân các quận 4, 5, 7, 12, Phú Nhuận, Tân Phú, huyện Bình Chánh, Cần Giờ, Nhà Bè và Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng.
Các công trình giao thông thành phố, Trung tâm Quản lý Hạ tầng Kỹ thuật thành phố.
Phải nghiêm túc gửi đầy đủ báo cáo kết quả kiểm tra an toàn công trình thủy lợi, phòng chống thiên tai trước mùa mưa lũ năm 2019. Tiếp theo chương trình, cần xác định rõ trách nhiệm của nhà nước tại BOT Cai Lậy. Tỷ lệ thuốc không đạt chất lượng ở Việt Nam giảm dưới.
Thưa quý vị, đến nay dự án BOT Cai Lậy đã dừng thu phí 2 năm, nhà đầu tư gặp nhiều khó khăn và ngân hàng cho vay lo ngại về khả năng thu hồi vốn.
Kể từ khi BOT Cai Lậy buộc phải tạm dừng thu phí, Thường trực Chính phủ đã tổ chức 3 phiên họp và đưa ra giải pháp là trạm thu phí vẫn hoạt động nhưng miễn giảm phí.
Tuy nhiên đến nay trạm BOT này vẫn chưa thể thu phí trở lại.
Theo kết luận của thanh tra kiểm toán toàn diện đều khẳng định dự án thực hiện đúng quy định, trạm thu phí trong phạm vi dự án.
Được chấp thuận của các bộ ngành địa phương.
Tuy nhiên, tới thời điểm này, BOT Cai Lậy vẫn chưa hoạt động trở lại và đang có nguy cơ phát sinh nợ xấu. Phía địa phương thì hiện nay thì Bộ đã vào làm việc và cơ bản ủng hộ cái việc thu phí lại của đối với dự án Cai Lậy. Tuy nhiên, thời điểm chính thức thì chắc là.
Có ý kiến cho rằng nguyên nhân của tình trạng này là do tồn tại nhiều bất cập trong hợp đồng BOT và vai trò của nhà nước còn mờ nhạt. Ta phải thấy.

Đã đến lúc vai trò của nhà nước trong các hợp đồng đối tác công tư cần được định vị rõ ràng hơn, minh bạch hơn trong các dự án BOT.
Hình thức BOT theo phương thức PPP nó hiệu quả thì chúng ta phải làm rõ trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước.
Đấy là điều kiện tiên quyết. Anh là chủ mà anh không biết anh làm cái gì thì rất khó.
Nhà nước đang huy động nguồn lực xã hội hóa cho dự án cao tốc Bắc Nam. Đây là dự án trọng điểm có vai trò quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội.
Cùng với đó, thẩm quyền và trách nhiệm của nhà nước trong các hợp đồng BOT phải được xác định rõ để BOT thực sự là phương thức đầu tư.
Giảm gánh nặng cho ngân sách.
Trong khi dự án BOT Cai Lậy dừng thu phí khiến nhà đầu tư gặp nhiều khó khăn và ngân hàng cho vay lo ngại về khả năng thu hồi vốn.
Thì tại huyện biên giới nghèo Đắc Lây, tỉnh Kon Tum, hàng chục dự án thủy điện tại đây cũng đang trong tình trạng treo.
Những dự án này đều được kỳ vọng là sẽ đem lại nguồn thu hàng chục tỷ đồng mỗi năm cho ngân sách, giúp thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Người dân và chính quyền địa phương đã nhiều lần kiến nghị với chủ đầu tư nhưng chỉ nhận được những lời hứa khiến người dân vô cùng bức xúc.
Công trình thủy điện Đắc Mi 1 là công trình khiến người dân bức xúc nhất hiện nay.
Công trình do công ty cổ phần Quang Đức làm chủ đầu tư với tổng công suất là 84 MW.
Để triển khai dự án, đã có 32 hộ dân tại làng Con Năng, Bê Rê, xã Đắc Trong đã nhường nhà cửa ruộng vườn để thực hiện dự án.
Tuy nhiên suốt 10 năm qua, dự án vẫn đang lập hồ sơ thiết kế kỹ thuật.
Trong khi đó, 32 hộ dân tại xã Đắk Trong vẫn sống trong cảnh nhà cửa tạm bợ, xuống cấp tại nơi ở cũ để chờ tái định cư về nơi ở mới.
Cuba và Nga cam kết hợp tác đối phó các lệnh trừng phạt đơn phương.
Thưa quý vị, sáng nay Triều Tiên đã phóng hai vật thể chưa xác định từ vị trí gần thành phố biển Wonsan.
Phía đông nước này ra biển Nhật Bản. Hội đồng tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc đã xác nhận thông tin này.
Phía Hàn Quốc cho biết vật thể đầu tiên được phóng vào lúc 5 giờ 34 phút sáng nay theo giờ địa phương.
Và vật thể thứ hai được phóng vào lúc 5 giờ 57 phút. Các vật thể đã bay xa khoảng 430 km.
Giới chức tình báo Mỹ và Hàn Quốc đang phân tích xem các vật thể này là gì.
Đây là vụ phóng vật thể đầu tiên Bình Nhưỡng tiến hành kể từ sau cuộc gặp mặt lần thứ ba.
Giữa nhà lãnh đạo Kim Jong Un và Tổng thống Mỹ Donald Trump tại khu vực phi quân sự DMZ.
Ở biên giới liên triều hồi tháng 6 vừa qua. Lần gần đây nhất Triều Tiên phóng tên lửa tầm ngắn là vào hôm 9 tháng
Hàn Quốc và Nhật Bản lại tiếp tục tranh cãi gay gắt.
Phiên họp của Đại hội đồng Tổ chức Thương mại Thế giới WTO xung quanh việc Tokyo.
Siết chặt quy định xuất khẩu bao vật liệu công nghệ cao cấp sang Seoul.
Đại diện từ phía Hàn Quốc, ông Kim Song Ho đã làm rõ những tác hại mà biện pháp hạn chế xuất khẩu của Nhật Bản.
Có thể ảnh hưởng tới cộng đồng quốc tế. Cụ thể, biện pháp siết chặt quy định xuất khẩu của Tokyo.
Là một trong những mâu thuẫn giữa hai nước nảy sinh từ phán quyết của Tòa án tối cao Hàn Quốc.
Yêu cầu doanh nghiệp Nhật Bản bồi thường cho các nạn nhân bị cưỡng ép trong lao động thời chiến.
Do đó, đây là hành vi gây rối loạn thương mại thế giới.
Về phía Nhật Bản, đại diện nước này khẳng định vấn đề mà Hàn Quốc nêu ra là liên quan đến việc quản lý xuất khẩu nội bộ.
Nên không phù hợp để thảo luận như một vấn đề nghị sự tại WTO.
Ngoài ra, Tokyo còn cho rằng dù cơ chế quản lý xuất khẩu của Hàn Quốc có vấn đề.
Và trong suốt 3 năm qua, hai bên chưa từng tiến hành thảo luận song phương về việc này.
Sau bài phát biểu đầu tiên trên cương vị thủ tướng, ông Boris Johnson đã có cuộc gặp gỡ.
Với các thành viên trong chính phủ của cựu Thủ tướng Theresa May và bổ nhiệm các thành viên nội các mới.
Ông Sajid Javid là người đầu tiên được bổ nhiệm trong nội các mới, giữ cương vị Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Ông Dominic Raab làm Ngoại trưởng Anh và giữ chức Bộ trưởng thứ nhất.
Chức này mang nghĩa ông là người có vị trí cao nhất trong số các bộ trưởng.
Bà Priti Patel được bổ nhiệm làm Bộ trưởng Bộ Nội vụ Anh.
Ông Ben Wallace được bổ nhiệm làm Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Ông Stephen Barclay tiếp tục làm bộ trưởng phụ trách vấn đề Brexit.
Trước đó, trong bài phát biểu nhậm chức, ông Boris Johnson khẳng định chính phủ sẽ đưa ra một thỏa thuận Brexit mới.
Trong khi vẫn cho phép Anh phát triển mối quan hệ đối tác mới với những nước châu Âu còn lại dựa trên tự do thương mại và tương trợ lẫn nhau.
Trong cuộc họp báo chung tại thủ đô La Habana, Bộ trưởng Ngoại giao Cuba Bruno Rodriguez.
Và người đồng cấp Nga Sergei Lavrov.
Kết hợp tác đối phó các biện pháp trừng phạt đơn phương có hiệu lực ngoài lãnh thổ mà hiện tại một số quốc gia đang áp dụng.
Ông Rodriguez nhắc lại Cuba đã chịu thiệt hại về người và kinh tế với giá trị lên vài trăm tỷ đô la do tác động từ cấm vận của Mỹ kéo dài 60 năm qua.
Trong khi Nga cũng chịu ảnh hưởng từ các biện pháp trừng phạt của Washington và Liên minh châu Âu.
Về phần mình, Bộ trưởng Lavrov thông báo trong năm nay, Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev và một số quan chức lập pháp của Nga.
Sẽ thăm Cuba.
Nhân kỷ niệm 500 năm ra đời thành phố La Habana, đặc biệt khi Nga đóng góp tích cực vào công tác trùng tu nhiều công trình cổ của đô thành này.
Ông Lavrov cũng ca ngợi tinh thần kiên nghị quật cường của nhân dân Cuba và tái khẳng định sự ủng hộ của Nga dành cho quốc đảo Caribe này.
Không chỉ trong khía cạnh chính trị, hợp tác quân sự, mà cả việc thúc đẩy các dự án thương mại đầu tư.
Để giúp nền kinh tế Cuba bền vững hơn trước các cuộc tấn công từ bên ngoài.
Cựu công tố đặc biệt Robert Mueller hôm qua ra điều trần trước Quốc hội Mỹ liên quan đến kết quả.
Cuộc điều tra kéo dài 2 năm của ông về việc Nga can thiệp vào cuộc bầu cử Mỹ năm 2016.
Ông Mueller khẳng định bản báo cáo của ông về cuộc điều tra không phải là giải tội cho Tổng thống Donald Trump.
Tại phiên điều trần kéo dài hơn 5 giờ đồng hồ, ông Mueller khẳng định bản báo cáo điều tra của ông không kết luận Tổng thống Trump vô tội.
Trước các cáo buộc thông đồng với Nga và cản trở công lý.
Theo ông, Tổng thống Mỹ đã có nhiều hành vi gây ảnh hưởng quá mức tới cuộc điều tra này.
Trả lời câu hỏi về việc báo cáo có giải tội cho Tổng thống.
Trump hay không, ông Mueller khẳng định là không.
Tuy nhiên, ông cho biết sẽ không đưa ra bất kỳ đánh giá hay ý kiến nào về khả năng có tội hay vô tội trong vụ việc này.
Một lần nữa, ông Mueller lại từ chối trả lời về khả năng Tổng thống Trump đã phạm tội.
Ngay sau đó, Tổng thống Trump đã miêu tả phiên điều trần là đáng hổ thẹn.
Nhà Trắng cũng ra tuyên bố tương tự và bày tỏ mong chờ thông tin nhiều hơn vào phiên điều trần tiếp theo.
Ủy ban Thương mại Liên bang Mỹ vừa công bố mức phạt kỷ lục 5 tỷ đô la Mỹ đối với Facebook.
Vì những vi phạm liên quan đến quyền riêng tư của người dùng.
Theo Ủy ban Thương mại Liên bang Mỹ FTC, mức phạt 5 tỷ đô la đối với Facebook là mức phạt lớn nhất từ trước tới nay.
Áp cho một công ty vì tội vi phạm quyền riêng tư của khách hàng.
Số tiền bồi thường trên liên quan đến một vụ kiện sự cố rò rỉ dữ liệu của người dùng hồi năm 2018.
Ngoài ra, Facebook cũng nhất trí với yêu cầu sẽ phải chứng nhận 3 tháng một lần rằng.
Công ty bảo vệ bí mật cá nhân người dùng một cách thích hợp.
cũng theo ủy ban thương mại liên bang mỹ
Ban lãnh đạo của Facebook sẽ phải thành lập một ủy ban quyền riêng tư độc lập.
Để hạn chế quyền kiểm soát của ông Mark Zuckerberg trong những quyết định ảnh hưởng tới quyền riêng tư của người dùng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.